Thưa quý vị, hiện nay tình trạng học sinh vi phạm giao thông đang ở mức báo động.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội, chỉ tính riêng 3 tháng đầu năm 2000.
Cảnh sát giao thông toàn thành phố đã xử lý 1.615 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông liên quan đến học sinh.
Tạm giữ 747 phương tiện các loại, riêng mũ bảo hiểm phạt hơn 1.000 trường hợp.
Hình ảnh nhiều thanh thiếu niên mặc đồng phục học sinh cấp 2, cấp 3 điều khiển xe máy đi học.
Không đội mũ bảo hiểm đang diễn ra phổ biến tại nhiều trường học.
Là một trong những nguyên nhân chủ yếu khiến cho tai nạn giao thông trong học sinh tăng cao.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội đã nhiều lần ra quân xử lý, tuyên truyền.
Nhưng hiện nay vẫn còn xảy ra tình trạng học sinh sinh viên điều khiển xe máy, xe điện.
Không đội mũ bảo hiểm hoặc chưa có giấy phép lái xe khi đi trên đường.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông.
Trên các tuyến đường gần cổng các trường tại quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng.
Chỉ trong ít giờ thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Hôm nay em đi từ trường lên chỗ nhà bạn.
Em đi vội quá nên em không đội mũ bảo hiểm nên bị các chú phạt ạ.
Nên là em cũng rút ra được kinh nghiệm từ lần này cho bản thân là đi đâu cũng nên đội mũ bảo hiểm để an toàn.
Ngoài việc xử phạt vi phạm.
Hành chính đối với các học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Còn gửi thông báo về nhà trường để có hình thức giáo dục kỷ luật.
Ngoài công tác tăng cường tuần tra kiểm soát để xử lý vi phạm.
Thì đơn vị cũng có những kế hoạch là tuyên truyền tại các nhà trường.
Tổ chức cho nhà trường cho các cháu ký cam kết là không vi phạm, không tái diễn vi phạm.
phòng cảnh sát giao thông công an tp hà nội
Phố Hà Nội xác định ngoài việc xử lý thì cần đặc biệt nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của việc hiểu biết và chấp hành quy định về an toàn giao thông.
Từ đầu năm 2024 đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức tuyên truyền hơn 30 buổi.
Tại các trường học với trên 17.200 học sinh, 2.687 giáo viên tham gia.
Đồng thời tổ chức cho hơn 5.000 lượt học sinh, giáo viên ký cam kết chấp hành.
Quy định an toàn giao thông, hướng tới xây dựng văn hóa giao thông.
Đường có biển cấm xe mô tô lưu thông, thế nhưng nhiều lái xe vẫn vô tư chạy vào.
Đó là tình trạng xảy ra hàng ngày trên tuyến đại lộ Thăng Long.
Hay còn gọi là cao tốc Láng Hòa Lạc.
Đáng nói là dù lực lượng chức năng thường xuyên lập chốt chặn để xử lý.
Thế nhưng vi phạm này vẫn cứ tái diễn.
Dài hơn 30 km, đi qua hai quận và ba huyện của thành phố.

Là đường cao tốc được đưa vào sử dụng đã lâu và cấm hoàn toàn xe máy, xe thô sơ hoạt động.
Tuy nhiên, nhiều xe máy vẫn đi vào phần đường này, bất chấp biển cấm.
Và mỗi người đều có những lý do để biện minh cho hành vi này.
Hôm nay thì nhà có việc nên muộn, muộn quá thì lại.
Công ty có việc bận nữa thế là cố tình đi vào đấy.
Không để ý lắm.
Có biết là cao tốc là cấm nhưng đoạn kia nó thắt quá em không để ý nên em đi.
Vào trong đi ra nói thôi.
Tránh được đoạn đường ùn tắc và đi nhanh hơn được vài phút.
Nhưng cái giá phải trả cho hành vi này là 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 4 tháng và tạm giữ phương tiện trong 7 ngày.
Khi tổ công tác lập chốt xử lý, nhiều trường hợp còn bất chấp nguy hiểm.
Quay đầu hoặc phóng nhanh vượt qua lực lượng chức năng.
Và tất nhiên, bị xử phạt hành chính vẫn là cái giá rất rẻ.
Bởi có nhiều trường hợp đi vào đường cấm, người điều khiển phương tiện còn phải trả bằng cả tính mạng của mình. Phần lớn thì các cái trường hợp xe máy đi vào cao tốc thì sẽ diễn ra vào các cái giờ cao điểm, vì là.
bằng cả tính mạng của mình
Mặc dù thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Liên tục ra quân xử lý tình trạng người điều khiển xe máy đi vào đường cao tốc Đại lộ Thăng Long.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn thiếu ý thức, vô tư đi vào, gây mất an toàn giao thông.
Và đã xảy ra những vụ tai nạn thương tâm.